Là một nghệ thuật văn hóa truyền thống của dân tộc.
Rất nhiều người cho rằng trong xã hội ngày nay, vị trí của thư pháp đang bị chìm dần và mờ nhạt.
Tuy nhiên, với những ai đã đam mê thì giá trị của thư pháp luôn trường tồn.
Vẫn có những người trẻ không chỉ yêu thích thư pháp mà còn gắn bó với thư pháp.
Qua đó không ngừng nỗ lực học hỏi để tiếp nối và gìn giữ những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Muôn màu cuộc sống được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nói đến thư pháp là chúng ta nghĩ đến môn nghệ thuật về bút và mực.
Và thông qua môn nghệ thuật này thì mọi người không chỉ được tìm hiểu về những cái nét đẹp của con chữ.
Mà bên cạnh đó, đó là nơi để mọi người còn gửi gắm về nét đẹp của tâm hồn mình.
Và cũng như là thể hiện dấu ấn cá nhân của riêng mình.
Và trong cuộc sống hiện đại ngày hôm nay thì lại còn có rất.
Là nhiều những cái bạn trẻ tìm hiểu và muốn học về thư pháp.
Điều gì đã hấp dẫn các bạn trẻ đến như vậy?
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Nằm tại tầng 2 của Bạch Hạc Trà Quán là một không gian yên tĩnh.
Với trang giấy, nghiên mực và đường nét những con chữ của lớp học thư pháp.
Bị gầy. Vẫn như thế nhưng em viết nét trụ. Đấy, nó đang.
Đây là lớp học do anh Nguyễn Thanh Tùng, một người đam mê thư pháp mở ra.
Với mong muốn tạo nên một không gian cho những người yêu vẻ đẹp.
Của thư pháp chữ quốc ngữ để có thể học tập và trao đổi kinh nghiệm cho nhau.
Số lượng chữ thì ít mà mình lại lặp lại hai chữ nữa.
Có 5 chữ mà hai chữ bị lặp lại.
Theo anh Tùng, lớp thư pháp quốc ngữ có đủ mọi lứa tuổi.
nhưng đông đảo nhất
nhưng đông đảo nhất là không có nơi để lặp lại hai chữ nữa

vẫn là các bạn trẻ
Hầu hết họ theo học vì yêu thích vẻ đẹp con chữ.
Nhưng sau một thời gian đã trở nên đam mê với loại hình nghệ thuật này.
Lớp học đặc biệt ở chỗ có rất nhiều thành phần xã hội.
Cũng như là lứa tuổi khác nhau.
Có người là công nhân viên chức.
Có người là nhân viên kinh doanh.
Và cũng có những em học sinh như thế này.
Con viết để ba chữ đấy nó dài bằng đúng cái chữ hạnh phúc.
Bắt đầu từ đây.
Nhưng mà đừng có để cái khoảng này nó rỗng ra.
Xong rồi bắt đầu từ chữ T từ đây.
Con gái của mình.
Tức là cháu Diệu Phương.
Có một cái hướng đi đứng đắn trong tương lai.
Đây là mình hy vọng.
Tức là cháu vừa có thể.
Giữ được nét hồn nhiên của trẻ con.
Nhưng mà cũng phát triển theo một cái hướng.
Có thể là mong muốn cháu điềm tĩnh hơn.
Sống một cái cuộc sống đủ an nhiên tự tại.
Và vì vậy mình quyết định cho cháu học lớp thư pháp.
Có điều là như bạn cũng biết là.
Không phải đứa trẻ nào.
Khi nhìn thấy thư pháp.
Chúng đều yêu thích.
Không phải như vậy.
Mình đã quan sát một số cháu.
Nhưng mà cháu Phương là.
Khi nhìn thấy những con chữ.
Trên mặt giấy.
Cháu có sự nhẫn nại.
Và yêu thích thực sự.
Tôn trọng cái sở thích của con.
Và cũng yêu mến những cái tinh hoa của thư pháp.
Đặc biệt là của thư pháp Việt.
Thì mình quyết định cho con học.
Tại vì con thấy học thư pháp.
Sẽ giúp mình tĩnh tâm hơn.
giúp mình giải thích thư pháp
Luyện tính kiên trì hơn ạ.
Con nghĩ là nếu mà mình cố gắng.
Mình học tốt.
Mình làm đầy đủ bài tập về nhà.
Thì dần dần nó sẽ không khó nữa.
Con học vì mục đích là sẽ tìm hiểu.
Thêm được nhiều thứ khác hơn.
Với cả con được khám phá và.
Thế giới của thư pháp.
Thực ra thì với mình cái nghệ thuật thư pháp ấy.
Khi mà mình tìm đến với thư pháp thì.
Mình thích cái.
Sự tĩnh lặng của thư pháp.
Và mục đích mình đến với thư pháp ban đầu thì là.
Để thư giãn, để xả stress.
Sau thời gian mình làm việc.
Và sau đó thì đi thêm một chặng đường.
Thì mình cảm thấy là mình yêu thích nó hơn.
Thì khi mình đến đây mình cảm thấy rất là sảng khoái.
Và không phải.
không lo nghĩ những điều như vậy ở bên ngoài nữa

Đến với cái nghệ thuật thư pháp này cũng là một cái duyên tình cờ thôi.
Lần đầu tiên mình đến đây là.
Cùng bạn mình uống trà.
Và thấy những con chữ ở đây rất đẹp.
Và mình có cái tư tưởng là.
Ngoài ra thì.
Học thư pháp thì giúp mình tĩnh tâm hơn.
Mà mình nhìn cuộc sống với một cái nhìn khác.
Tùy mục đích khác nhau.
Nhưng họ đến đây với một điểm chung.
Lại yêu thích nghệ thuật thư pháp chữ quốc ngữ.
Các thành viên đến đây không chỉ được dạy viết chữ.
Mà còn được trao đổi, tọa đàm cùng nhau.
Chia sẻ kiến thức, tri thức văn hóa.
Để từ đó nhận ra được những giá trị.
Chân, thiện, mỹ.
Và thưa quý vị.
Để giúp cho quý vị có thể hiểu hơn.
Về thư pháp quốc ngữ là như thế nào.
Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ.
Với ngẫu thư Nguyễn Thanh Tùng.
Anh là một người.

Rất là nhiều năm.
Và là một cái quãng thời gian dài.
Anh gắn bó và rất đam mê về thư pháp.
Bên cạnh đó thì anh còn mở rất nhiều.
Những cái khóa học để gieo cái tình yêu.
Cũng như là giúp cho những niềm đam mê.
Của những bạn yêu thư pháp đúng không ạ?
Có thể giữ cái ngọn lửa đam mê của mình.
Và rèn luyện thư pháp tốt hơn nữa.
Anh bắt đầu mở các lớp học của mình từ bao giờ ạ?
Thứ nhất là mình có một cái thú chơi.
Thì mình mở lớp để chia sẻ.
Thú chơi đó với mọi người.
chia sẻ các thú chơi đó với mọi người
Môn nghệ thuật mà mình đang theo đuổi.
Với mọi người.
Tức là mình chia sẻ cái đam mê của mình.
Thứ hai là.
Mình tạo lập một cái không gian.
Để cho mọi người có những cái.
Không gian để.
Để buông xả những cái muộn phiền.
Sau những cái giờ làm việc căng thẳng.
Sau những cái.
Ồn ào của phố xá.
Và thông qua đó thì mọi người cũng.

Tạo lập cho mình một cái không gian yên tĩnh.
Ngay trong cái chính cái tâm hồn của mình.
Đấy là ba cái lý do mà mình.
Mở lớp thư pháp.
Tất cả chúng ta đều đang.
Rất là hòa nhịp với cuộc sống hiện đại.
Với công nghiệp hóa.
Với hiện đại hóa.
Với sự phát triển của khoa học.
Thuật công nghệ vùn vụt vùn vụt ngoài kia.
Tuy nhiên thì trong mỗi con người.
Vẫn có một cái nhu cầu.
Được có những cái.
Cuộc sống bình yên.
Thế thì trong khi mọi người làm như thế.
Lao đi như thế.
Thì đến lúc mọi người cần.
Một cái góc bình yên.
Thì mình là người chuẩn bị.
Những cái góc đó.
Bên cạnh việc đó thì mình cũng làm việc.
Trong đời sống giống như mọi người thôi.
Với các học viên khi đến với lớp học.
Thư pháp của anh thì anh sẽ áp dụng.
Những cái phương pháp cụ thể như thế nào ạ?
Đối với.
Các lớp học thì.
Mình tổng hòa nhiều cái phương pháp.
Vừa là thuyết giảng.
Mà vừa là yêu cầu người học.
Phải tự tìm hiểu.
Ví dụ như là một cái ngày buổi đầu tiên.
Chẳng hạn thì mình sẽ thường.
Nói chuyện rất nhiều.
Về văn hóa.
Về ngôn ngữ.
Về những cái vẻ đẹp.
Hoặc là về những cái.
Luồng trái chiều.
Trong thư pháp để cùng phân tích.
Với mọi người. Rồi mình sẽ cho mọi người.
Tự viết những cái.
Nét bút đầu tiên của mình mà chưa cần.
Một sự hướng dẫn nào cả để.
Thông qua đó thì mình cũng phát hiện.
Những cái tố chất riêng của mỗi người này.
Và thông qua đó thì mọi người cũng.
Phát huy cái.
Cá tính của mình.
Trong cái đường nét thì thông qua đó mình biết được.
Là cái sự khéo léo của.
Mỗi người đến đâu mà từ đó.
Thì có những cái phương pháp riêng cho mỗi người.
Khi mà mọi người học thư pháp.
Thì họ sẽ nhận được lại những cái lợi ích như thế nào?
Mình tìm hiểu một cái.
Môn nghệ thuật nói chung.
Thì mình sẽ hiểu về.
Xung quanh cái môn nghệ thuật đó.
Thì đương nhiên là với thư pháp cũng vậy.
Chúng ta sẽ hiểu thêm được những cái.
Bối cảnh về văn hóa.
Về lịch sử.
Thông qua cái sự phát triển của con chữ.
Và những cái câu chuyện liên quan nó.
Từ lịch sử.
Cho đến ngày nay.
Thì cái yếu tố thứ nhất là được.
Chúng ta sẽ có điều kiện hiểu thêm về văn hóa.
Cái thứ hai là chúng ta sẽ thêm yêu.
Cái vẻ đẹp của ngôn ngữ.
Bởi vì thông qua quá trình viết.
Chúng ta sẽ phải tìm hiểu cái nội dung đó.
Chúng ta phải cảm nhận nó.
Chúng ta phải hòa mình vào nội dung đó.
Thì chúng ta sẽ hiểu thêm được.
Những cái vẻ đẹp của ngôn từ.
Và cái tiếp theo là chúng ta phải có.
Sự kiên trì.
Khi có kiên trì rồi chúng ta học tập.
Rồi chúng ta lại kiên trì thêm, rồi chúng ta lại học tập, lại kiên trì thêm.
Và đương nhiên là tất cả những cái lợi ích đó.
Với nhau để nó hình thành trong cái quá trình.
Mình rèn giũa.
Từng bước, từng bước, từng ngày và từng ngày.
Và người học phải thực sự coi nó.
Là một cái thú chơi.
Coi nó là một cái cuộc chơi.
Thì họ mới có cái cảm hứng.
Và nuôi dưỡng cái đam mê của mình.
Thì tất cả những cái yếu tố lợi ích.
Nó cứ quyện vào nhau để nó hình thành trong mỗi con người.
Mình có nhận được các cái phản hồi.
Từ học trò.
Thông qua các cái buổi nói chuyện.
Hoặc là thông qua những lá thư.
Thì cái mà họ nhận được.
Mà mình theo mình biết đó.
Thì cái sự.
Có những người thì thêm được trong lòng mình.
Cái sự kiên định.
Tập được cái sự kiên định.
Có người thì.
Chỉ đơn giản là hiểu thêm một cái.
Nét văn hóa.
Có người thì họ.
Thích thú bởi vì là.
Thông qua cái việc học thư pháp đó.
Họ tìm được một cái chốn bình yên.
Với những người bạn.
Và thi thoảng mọi người lại gặp nhau để uống trà.
Để viết chữ.
Đến với nghệ thuật thư pháp.
Người Việt trẻ.
Không chỉ thể hiện thẩm mỹ.
Và phong cách riêng của mình.
Qua từng tác phẩm.
Mà đây còn là một sân chơi bổ ích.
Giúp họ vừa rèn luyện tính cách.
Cũng như là thư giãn tinh thần.
Trong khi mà con học.
Thì con có thể.
Cảm nhận khi mà mình đang.
Ở trong một cái thế giới.
Thấy tâm hồn của mình nó.
Thanh tịnh hơn.
Dường như nó bớt nhanh.
Thì nó chậm chậm lại.
Tận hưởng cuộc sống.
Trước đây thì khi nhìn một bức tranh.
Viết thư pháp.
Mình không hiểu gì.
Nhưng bây giờ thì.
Nó là mình hiểu hơn về nó.
Từ đường nét.
Rồi từ câu cú.
Hay là về cái.
Bố cục của nó.
Thì mình hiểu hơn.
Khi mình viết thì mình hay viết theo cảm xúc.
Và mình cũng thấy là.
Đa số những tác giả họ viết nên những cái bức.
Nghệ thuật như vậy.
Thì cũng là do cảm xúc của họ, cảm xúc rất nhiều. Những người trẻ tuổi học thư pháp trước hết.
Đó là bởi sở thích và đam mê của mình.
Bởi vậy sau khóa học.
Học viên sẽ nắm được.
Kỹ năng cơ bản.
Hiểu phương pháp trình bày một tác phẩm.
Và đa phần đều sáng tác ra những tác phẩm.
Dù chưa đạt đến ngưỡng cao.
Nhưng có thể tặng người thân và bạn bè.
Tuy những nét chữ chưa đạt đến độ tinh hoa.
Nhưng nó được cô đọng lại.
Thông qua những nét chữ.
Đã truyền tải một thông điệp nhất định.
Đến với người thưởng lãm.
Đó cũng là cách gìn giữ.
những nét tinh hoa.
Bản sắc của người Việt.
thưa quý vị
Đến với thư pháp.
Đó không chỉ là nơi bạn có thể tìm hiểu được văn hóa.
Mà còn là phương pháp.
Để giúp bạn tiếp cận gần hơn với tâm hồn của mình.
Và thông qua đó có thể.
Rèn giũa được tính cách của mỗi người.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.